Theo thống kê sơ bộ, tỉnh Thanh Hóa đã có 14 người thiệt mạng và mất tích do mưa lũ.
Huyện Mường Lát là một trong những địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất.
Đến thời điểm này, Mường Lát có 8 người thiệt mạng và mất tích.
Theo thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa.
Đến thời điểm này, mưa lũ đã phá hủy hoàn toàn 277 căn nhà, hơn 239 căn bị hư hỏng nặng.
500 căn bị ngập trong nước, 34 điểm trường bị ngập và phá hủy do sạt lở đất.
Cùng với Mường Lát thì các huyện Quan Hóa, Quan Sơn, Cẩm Thủy cũng bị sạt lở, gây tắc đường.
Ngập sâu hàng chục điểm trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thanh Hóa đã huy động hàng chục máy xúc để giải tỏa các điểm sạt lở.
Nhưng công tác khắc phục đang gặp rất nhiều khó khăn do lượng đất đá sạt lở rất lớn.
Đoàn công tác của tỉnh cùng Hội Chữ thập đỏ Thanh Hóa đã xuống các huyện bị thiệt hại do mưa lũ.
Cứu trợ khẩn cấp hàng nghìn thùng mì tôm và nước khoáng, nhưng có nhiều vùng bị cô lập vẫn chưa thể tiếp cận.
Những ngày qua mưa lũ cũng gây ngập lụt các khu dân cư, thiệt hại nặng nề hạ tầng giao thông.
Viễn thông ở một số huyện miền núi tỉnh Thanh Hóa.
Các huyện miền núi trong tỉnh đã sơ tán hơn 5.000 hộ dân ở khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Lực lượng vũ trang tỉnh Thanh Hóa đã huy động gần 5.000 lượt cán bộ, chiến sĩ biên phòng, công an, bộ đội.
Dân quân tự vệ, trợ giúp các địa phương trong tỉnh khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Riêng ở huyện vùng cao Mường Lát, các đồn biên phòng đã điều động khoảng 600 lượt cán bộ giúp dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Hiện nay lực lượng biên phòng tiếp tục xung kích, đồng hành trợ giúp nhân dân các huyện miền núi khôi phục sản xuất.
Sớm ổn định cuộc sống cho nhân dân.